Chưa có bất kỳ một báo cáo nào đánh giá tác động của việc ô nhiễm nước sông Nhuệ đối với đời sống dân cư hai bên bờ.
Song nỗi sợ hãi về bệnh tật mà nó mang đến cho người dân nơi đây lại rất chân thực và cụ thể.
Như chính màu đen của dòng nước đang được trạm bơm xã Văn Hoàng đưa lên tưới tiêu cho đồng ruộng.
Bây giờ chúng ta cứ cắt ở chỗ này một tí, giải quyết một vài cái vấn đề lẻ nào đó thì nó không giải quyết được cái ô nhiễm.
Đã không giải quyết được ô nhiễm thì nó dẫn đến là chúng ta phải chịu hậu quả, tức là nó có đầy đủ các mầm bệnh.
Trong những năm gần đây thì đối với việc người dân trong xã, nhất là cái địa bàn của thôn Nội xã Văn Hoàng nằm áp sát với dòng sông Nhuệ.
Thì có những người dân đã bị cái hiện tượng mắc bệnh hiểm nghèo.
Mỗi một năm nó phát triển ra khoảng 4 đến 5 ca bị ung thư, các loại bệnh rất là khó chữa.
Với người dân có đi đến các bệnh viện về cũng chỉ 1-2 năm là gần như là phải.
Đi theo ông bà ông Vải hết.
Nó có các mầm bệnh từ cái dòng chảy, nó có các mầm bệnh từ đất, rồi có các mầm bệnh từ không khí và có các mầm bệnh tổng hợp của tất cả cái đó.
Ví dụ như biến đổi khí hậu nó sinh ra những cái con vi khuẩn mới, nó sinh ra các loại bệnh tật mới.
Nó gọi là những cái bệnh môi trường hoặc là những cái dịch bệnh môi trường.
Để hiểu hơn về câu chuyện mà dòng Nhuệ Giang có thể là một trong những căn nguyên chính gây ra bệnh nan y của những người dân nơi đây.
Chúng tôi đã tìm đến nhà hai anh em ruột bị ung thư là ông Nguyễn Văn Khoán và Nguyễn Văn Hòa tại thôn Nội, xã Văn Hoàng, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Rất nhiều mối nghi ngờ được đặt ra, nhiều câu hỏi còn bỏ ngỏ và có lẽ cũng không bao giờ có thể trở thành câu trả lời chính xác.
Cho những mong muốn.
Chính đáng của những người nông dân đang gần đất xa trời như anh em ông Khoán, ông Hòa.
Viện Ung Bướu Hà Nội là họ kiểm tra lại, họ bảo là ung thư dạ dày sang ca rồi, là phải phẫu thuật toàn bộ dạ dày, cắt toàn bộ.
Đến nay là nguồn nước của cái sông Nhuệ đấy thì nó quá ô nhiễm.
Thì nói chung ở đây là thường thường là nó trực thuộc vào cái sông Nhuệ, bơm tát tưới tiêu vào ruộng đồng nên lấy nước điều tiết về ruộng đồng.
Chắc chắn là tôi nghĩ là cái nguồn nước đã bị ô nhiễm.
Cho đến bây giờ, hôm qua lên kiểm tra hôm thứ ba tuần trước này này.
Họ kiểm tra lại là bây giờ nó lại tái phát lại.
Tất cả vẫn chỉ là nghi vấn.
Song ai sẽ là người đảm bảo dòng nước ô nhiễm của sông Nhuệ không gieo rắc bất cứ mầm bệnh nào cho hàng vạn nông dân khi nó vẫn là nguồn tưới tiêu chính?
Ai dám khẳng định những chất kịch độc như thủy ngân?
Asen, các kim loại nặng, không nhiễm vào nguồn nước sinh hoạt của người dân.
Cái này là nguồn nước thì bao nhiêu về bên môi trường người ta xét nghiệm rồi mà.
Chưa đưa ra cho thôn.
Thì cái này chúng tôi không biết.
Nên gia đình chỉ biết là tận dụng cái giếng khoan này thôi.
Chả biết làm thế nào.
Kể ra nó xét nghiệm đi.
Lấy rồi đi xét nghiệm lên môi trường đưa cái cấp trên.
Cấp trên cũng chưa về đưa để thông tin cho thôn để biết được ô nhiễm nguồn nước cái gì thì không biết.
Thì trong mỗi một năm thì cũng thỉnh thoảng có một hai đoàn của thành phố.
Thậm chí có cả sinh viên của các trường đại học rồi sinh viên của nước ngoài về để mang nước đi để mà xét nghiệm thử nghiệm.
Xong thì gần như là đối với ở góc độ thôn xã thì cũng không thấy gì là cái hiện tượng hồi âm.
Bây giờ tôi chỉ mong làm sao nhà nước làm sao cái cải tổ lại cái nguồn nước sông Nhuệ.
Để cho dân tôi đỡ sau này nó ảnh hưởng đến cái nguồn bệnh mắc bệnh ung thư.
Đấy, vì bây giờ cái bệnh ung thư, ô nhiễm nguồn nước này nó quá nhiều.
Phía bên kia sông Nhuệ.
Cách thôn Nội xã Văn Hoàng, huyện Phú Xuyên chừng 15 km.
Thôn Thống Nhất, xã Đông Lỗ, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đã nhiều năm khốn khổ vì nguồn nước nhiễm arsen.
Hàng chục người dân bị căn bệnh ung thư cướp đi mạng sống trong thập kỷ này.
Nhưng câu chuyện về nước sạch vẫn là giấc mơ của hàng ngàn hộ nông dân sống bên bờ sông Nhuệ.
Nó chưa bao giờ là hiện thực.
Khiến nỗi lo lắng cứ chất chồng như chiếc thòng lòng lơ lửng trên đầu những người dân khốn khổ.
Nguyên nhân chủ yếu chúng tôi đã xác định cơ bản là cái ô nhiễm và cái nguồn nước là cái chính.
Nguồn trước kia đối trong việc này.
Một là sử dụng nguồn nước arsen này.
Hai là nguồn nước dòng sông Nhuệ này.
Nó ô nhiễm nó quá lớn.
Các anh nhìn thấy trực tiếp là bây giờ lên dòng sông Nhuệ thì nước lúc nào cũng đen sì đen kịt ra.
Đen người đi qua đấy.
Không thể chịu được.
Cô có dùng cái này thì cô phải tắm là thường xuyên.
cô có dùng cái này thì cô bơm lên
Bơm lên thì lúc sau là độ khoảng một tối xong đến đêm sáng sau là nó vàng khè ra.
Đặc xịt ra.
Thế là cô khoan chục 20 năm nay rồi cô bảo là cô khoan lại nhưng cô chưa khoan được.
Mà bơm lên được khoảng một hai ba hôm là nó xanh lè ra.
Nhân dân cũng mong muốn là các cơ quan chức năng làm sao.
Một là cải tạo cái nguồn nước của sông Nhuệ.
Hai nữa đầu tư cái nhà máy nước cho cơ bản cho nhân dân để đáp ứng được cái đời sống sinh hoạt cho nhân dân.
Cho đảm bảo được về sau này.
Thống kê của Bộ Xây dựng năm 2019 cho thấy, chỉ có 12,5% nước thải sinh hoạt tại các đô thị được xử lý trước khi xả ra nguồn nước.
Cứ mỗi 1.000 mét khối nước thải sinh hoạt được tạo ra thì có đến 875 mét khối xả trực tiếp ra các dòng sông mà không hề được xử lý.
Các hệ thống xử lý tập trung cũng chỉ đảm đương được 71% lượng nước thải công nghiệp.
Còn lại 29% hồn nhiên tiến thẳng ra môi trường.
Song thật khôi hài.
bởi chưa từng có ai nhận trách nhiệm về nước thải công nghiệp
môi trường sống vì vậy mà càng khó đảm bảo sự an toàn
Động hết công suất. Môi trường sống vì vậy mà càng khó đảm bảo sự an toàn.